Việc thực hiện hiệp định này. Thủ tướng đề nghị hai bên tích cực duy trì trao đổi đoàn các cấp và.
Tiếp xúc cấp cao, góp phần củng cố sự tin cậy và hiểu biết, tạo động lực thúc đẩy hợp tác giữa hai.
Nước. Chủ tịch Hạ viện Enik Matulin cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và nhân dân.
Việt Nam đã đón tiếp đoàn trọng thị, bày tỏ coi đây là cơ hội hai bên trao đổi các biện pháp thúc.
Đẩy quan hệ hợp tác và hữu nghị hai nước. Việt Nam là đối tác quan trọng của Kazakhstan.
Ở khu vực Đông Nam Á. Ông khẳng định Quốc hội Kazakhstan sẽ tạo ưu tiên, hỗ trợ pháp lý hết.
Sức để tạo kết nối thương mại hai bên, nhất là kết nối đường sắt từ Việt Nam qua Trung Quốc đến.
Kazakhstan và châu Âu, tạo điều kiện hết sức để các doanh nghiệp hai bên tham gia tích cực FTA giữa.
Việt Nam và Liên minh, bày tỏ ấn tượng việc Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng.
Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021. Ông khẳng định hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn quốc tế.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiến hành bỏ phiếu.
Biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Với tỷ lệ 90,48% phiếu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương.
Năm 2020, theo nghị quyết, tổng số thu ngân sách trung ương là 851.000 tỷ đồng. Tổng số thu ngân sách.
Địa phương là 660.000 tỷ đồng, tổng số chi ngân sách trung ương là hơn 1 triệu tỷ đồng.
Chính phủ ưu tiên thanh toán nợ đọng xây dựng cơ bản, thu hồi vốn ứng trước, kiên quyết cắt giảm số vốn.
Bố trí không đúng quy định, xử nghiêm các trường hợp để phát sinh nợ đọng xây dựng cơ bản, tuân thủ.
Nghiêm danh mục kế hoạch đầu tư công trung hạn đã được cấp có thẩm quyền quyết định.
Trước ngày 30 tháng 11 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ giao kế hoạch đầu tư công vốn ngân sách nhà nước.
Năm 2020 theo tổng mức vốn đã được Quốc hội quyết định cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
Cũng trong phiên làm việc vào sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung Điều 3 Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu tập trung thảo luận về sự cần thiết sửa đổi, bổ sung điều 3 của Luật.
Quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Về phạm vi sửa đổi, bổ sung luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, về tính thống nhất với các quy định của luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và với điều 304 của Bộ luật Hình sự, thực tế xét xử.
Hiện nay cho thấy các tòa án địa phương gặp khó trong xét xử khi tội phạm sử dụng một số vũ khí.
Có tính năng tác dụng tương tự. Rất nhiều các địa phương là gửi văn bản xin ý kiến của chúng tôi là.
Những cái vụ mà sử dụng súng hoa cải, súng săn hay là các loại súng khác ấy, người ta cũng bắn chết người, cũng gây thương tích như vũ khí quân dụng. Thế bây giờ không xử được các địa phương.
Thì chúng tôi đã họp rất nhiều lần với Bộ Công an và Viện Kiểm sát thì không lý do là luật sư thì người ta nói là không có trong quy định của luật.
Mà hiến pháp thì quy định là những cái mà hạn chế quyền con người là phải.
Về sự cần thiết sửa đổi bổ sung Điều 3 Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Để tạo cơ sở pháp lý trong việc xử lý hình sự đối với hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép.
Và chiếm đoạt vũ khí có tính năng, tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Chính sách hình sự của Đảng, Nhà nước ta từ trước đến nay đối với loại tội phạm này không có gì thay đổi.
Câu hỏi đặt ra là vì sao lại vướng mắc và vướng mắc trong Bộ luật Hình sự sửa đổi năm 2015.
Hay vướng mắc trong luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Vướng mắc là do khái niệm vũ khí quân dụng trong Luật Quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đã không quy định vũ khí có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng.
Do vậy cần sửa đổi điều 3 Luật quản lý vũ khí quân dụng và công cụ hỗ trợ.
Đây là quan điểm của Chính phủ trình Quốc hội.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng để khắc phục triệt để những vướng mắc, bất cập.
Bảo đảm sự thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Thì cần đồng thời xem xét sửa đổi, bổ sung điều 304 của Bộ luật Hình sự.
Những cái người cũng tham gia nhiều vào trong cái pháp luật hình sự cũng như là tố tụng.
Thì tôi cho rằng cái phương án lý tưởng và có lợi cho nhân dân, có lợi cho người dân.
Bảo vệ tốt hơn cái quyền con người, quyền công dân chính là sửa ngay trong cái bộ luật hình sự.
Tại hội trường sáng nay, Quốc hội cũng thảo luận về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Còn trong phiên làm việc chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết về thí điểm không tổ chức.
Hội đồng nhân dân tại các phường thuộc quận thị xã của thành phố Hà Nội.
Theo tờ trình Chính phủ, Hà Nội thí điểm theo hướng đối với chính quyền ở đô thị.
Khu vực nội thành nội thị, thực hiện thí điểm mô hình chính quyền đô thị hai cấp.
Tại thành phố Hà Nội và các quận thị xã thì tổ chức cấp chính quyền địa phương.
Gồm Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân.
Tại phường thì tổ chức chính quyền địa phương, không tổ chức hội đồng nhân dân.
Mà chỉ có cơ quan hành chính ở phường là Ủy ban nhân dân để thực hiện một số công việc.
Quản lý hành chính nhà nước và cung ứng một số dịch vụ công.
Đối với chính quyền ở nông thôn, huyện xã thì vẫn giữ nguyên mô hình như hiện nay.
Thảo luận tại hội trường, một số ý kiến đồng thuận với đề xuất này của chính phủ.
Và cho rằng thí điểm hợp lý, đáp ứng yêu cầu phát triển, cải cách bộ máy.
Giảm thủ tục hành chính để phục vụ doanh nghiệp và người dân tốt hơn.
Việc thực hiện thí điểm không tổ chức Hội đồng nhân dân tại các quận, thị xã Hà Nội.
Nhiệm kỳ 2021 và 2026. Đây là một việc làm thể chế hóa rất kịp thời kết luận của Bộ Chính trị.
Về đánh giá chính quyền đô thị Hà Nội.
Và đây là một cái điểm cũng rất là táo bạo, đổi mới.
Để thực hiện cái nghị quyết 18 của Quốc hội trong vấn đề tinh giảm biên chế và sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo cần cân nhắc.
Xem lại các quy định trong dự thảo nghị quyết nhằm xác định rõ địa vị pháp lý của Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân phường và các vị trí khác, bảo đảm tính hợp hiến.
Đề nghị xác định rõ vị trí và địa vị pháp lý của Ủy ban nhân dân phường.
Không rõ Ủy ban nhân dân phường là cơ quan đại diện của Ủy ban nhân dân quận.
Thị xã, cơ quan hành chính cái tây nó dài hay là một cấp hành chính dưới cấp quận, thị xã.
Do không rõ về địa vị pháp lý nên rất khó xác định được thẩm quyền của Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Của Ủy ban nhân dân phường trong các luật liên quan đến các luật chuyên ngành hiện hành.
Ví dụ như trong quan hệ pháp luật giải quyết khiếu nại tố cáo.
Trong quản lý về hộ tịch, trong quản lý đất đai, trong quan hệ pháp luật xử lý vi phạm hành chính hiện hành.
Điều 110 của Hiến pháp quy định phường là một đơn vị hành chính.
Tiếp theo, khoản 1 điều 111 Hiến pháp quy định là chính quyền địa phương được tổ chức ở cấp chính quyền, cấp đơn vị hành chính.
Điều 111 ở khoản 2 quy định chính quyền địa phương gồm có Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân ở cái đơn vị hành chính.
Như vậy là nếu như mà theo tờ trình Chính phủ thì ở phường không có hội đồng dân.
Tức là chỉ có nửa chính quyền thôi, mà một nửa chính quyền thì không gọi là chính quyền được.
Đầu giờ làm việc chiều, Quốc hội đã nghe tờ trình, báo cáo thuyết minh.
báo cáo thẩm tra hiệp ước bổ sung hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội ngày hôm nay.
Một số đại biểu cũng băn khoăn về đề xuất của chính phủ về việc thí điểm tại Hà Nội, đồng thời.
Mong muốn Quốc hội cân nhắc kỹ trước khi đưa ra quyết định.
Với những cái chính quyền đô thị với cái điều kiện đặc biệt và cái dân số đông.
Và đồng thời cái khu vực địa lý thì cũng tập trung lại.
Cho nên thì có thể thí điểm bỏ hội đồng nhân dân.
Tuy nhiên mà khi bỏ hội đồng dân thì nó sẽ có mâu thuẫn với một số vấn đề quy định.
Trong cái việc mà hiến pháp.
Chính vì vậy cho nên là tôi nghĩ là cái việc thí điểm này thì.
Cần thiết nhưng mà chúng ta cũng phải có những suy nghĩ thấu đáo để mà khi mà đã bỏ hội đồng dân.
Thì nó vẫn đảm bảo được cái việc mà kiểm soát quyền lực của cái chính quyền ở đó.
Một số địa phương thì trước đây chúng ta đã làm.
Trong cái nhiệm kỳ trước là chúng ta đã tổ chức.
Và sau đó thì sau khi tổng kết thì thấy rằng vẫn phải cần thiết phải giữ lại cái hội đồng nhân dân.
Lần này Quốc hội đưa ra cái chủ trương đó.
Theo tôi nghĩ là cũng cần phải hết sức thận trọng để chúng.
Ta có những cái quyết sách khi mà tổ chức thí điểm không tổ chức cái hội đồng nhân dân ở là phường, các phường và thị xã của thành phố Hà Nội.
Sáng nay tại siêu thị Bixi Thăng Long Hà Nội, Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã phối hợp tổ chức khai mạc tuần lễ giới thiệu sản phẩm cây ăn quả có múi.
Và nông thủy sản an toàn chất lượng của tỉnh Hòa Bình năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình sẽ kéo dài đến hết ngày 18 tháng 11. Tới dự lễ khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đã có 18 doanh nghiệp hợp tác xã của tỉnh Hòa Bình trưng bày 22 gian hàng giới thiệu các mặt hàng chất lượng.
Và thực hiện chính sách giảm giá khá sâu như cam Cao Phong, bưởi đỏ, bưởi da xanh.
Và các mặt hàng rau, củ, quả, tôm, cá sông Đà rất hấp dẫn người tiêu dùng thủ đô.
Đáng chú ý, tất cả các mặt hàng này đều có đầy đủ tem truy xuất nguồn gốc.
Sự kiện giới thiệu sản phẩm cây ăn quả có múi và nông thủy sản an toàn chất lượng của tỉnh Hòa Bình.
Năm 2019 tại Hà Nội là biểu hiện sinh động cho quyết tâm của chính quyền và người dân tỉnh Hòa Bình.
Trong cơ cấu lại nền sản xuất nông nghiệp gắn với thị trường, tăng thu nhập.
Nâng cao chất lượng sống của đồng bào dân tộc, rút ngắn khoảng cách với miền xuôi.
Chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ sơ sinh luôn là công tác được ngành y tế chú trọng và đặt lên hàng đầu.
Trong đó có công sức không nhỏ của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Sáng nay, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm thành lập.
Và đón nhận huân trường lao động hạng nhất.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo các bộ ban ngành đã tới dự.
Sau 4 thập kỷ, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã không ngừng phát triển.
Trở thành bệnh viện trọng điểm trong lĩnh vực sức khỏe sinh sản bà mẹ và chăm sóc trẻ sơ sinh của cả nước.
Là trung tâm thực hành uy tín trong đào tạo đội ngũ y bác sĩ trình độ cao.
Năm 2017, tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh là 0,02%, tỷ lệ trẻ thụ thai từ 26 tuần tuổi được chăm sóc và cứu chữa thành công là 82%.
Bệnh viện luôn chú trọng đầu tư, cập nhật kỹ thuật công nghệ mới nhất trên thế giới.
Trao dồi kiến thức cho các y bác sĩ để nâng cao chất lượng phục vụ người dân tốt nhất.
Bên cạnh đó, bệnh viện vẫn tổ chức các hoạt động thiện nguyện cộng đồng.
Tại buổi lễ, thay mặt Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhất cho bệnh viện.
Và huân chương lao động hạng ba cho giám đốc bệnh viện, ông Nguyễn Duy Ánh.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Hội nghị Bộ trưởng Giao thông Vận tải các nước ASEAN lần thứ 25.
Do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức đã chính thức được khai mạc.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị lần này sẽ tập trung thảo luận các vấn đề chính như hoàn thành các thủ tục để ký kết các văn kiện đa phương cấp chính phủ.
Nhằm tăng cường kết nối giao thông vận tải trong ASEAN và giữa ASEAN với các nước đối tác.
Nghe báo cáo về tình hình triển khai tổng thể các chương trình dự án thuộc khuôn khổ kế hoạch chiến lược.
Giao thông vận tải Kuala Lumpur 2016-2025 trong các lĩnh vực vận tải hàng không, vận tải hàng hải, vận tải mặt đất.
Trong đó nhấn mạnh việc tăng cường thị trường hàng không tốt nhất ASEAN, thúc đẩy triển khai các hiệp định khung ASEAN.
Về tạo thuận lợi vận tải, tăng cường an toàn giao thông đường bộ trong ASEAN, hướng tới hội nhập và kết nối vận tải hàng hải rộng rãi hơn.
Thông qua các dự án kế hoạch, chương trình hành động trong khuôn khổ hợp tác giao thông vận tải ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Trao đổi thúc đẩy hợp tác giao thông vận tải với các nước đối tác đối thoại gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và các đối tác khác.
Trong các lĩnh vực, đặc biệt là trong hợp tác hàng không.
hội nghị bộ trưởng giao thông vận tải các nước asean là diễn đàn thường niên để các bộ trưởng giao thông vận tải các nước asean

Tiếp tục phối hợp hoàn thành các mục tiêu đề ra nhằm tăng cường phát triển giao thông.
Hội nghị Bộ trưởng Giao thông Vận tải các nước ASEAN là diễn đàn thường niên để các bộ trưởng giao thông vận tải các nước ASEAN và các đối tác họp mặt.
Đổi, thống nhất việc bảo đảm thực hiện xây dựng mạng lưới giao thông vận tải kết nối, hiệu quả, hội nhập, an toàn và bền vững khu vực ASEAN, qua đó góp phần hình thành một khu vực kinh tế ASEAN ổn định, thịnh vượng và có khả năng cạnh tranh cao vào năm 2000.
Hôm nay, đoàn công tác Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Võ Văn Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đánh giá cao kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng thời gian qua của tỉnh Hậu Giang.
Đoàn cũng chỉ rõ những hạn chế của Hậu Giang trong công tác phòng chống tham nhũng.
Nhất là kiểm tra, giám sát đối với cấp ủy, cơ quan đơn vị có liên quan đến những lĩnh vực nhạy cảm như đấu thầu, đấu giá.
Quản lý sử dụng đất đai, chi tiêu ngân sách. Đồng thời đề nghị Hậu Giang cần tiếp tục quán triệt sâu sắc các chủ trương.
Nghị quyết của Trung ương về phòng chống tham nhũng gắn với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tăng cường kiểm tra giám sát, phát hiện và xử lý nghiêm trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra sai phạm tham nhũng, lãng phí.
Vào lúc khoảng 12 giờ 30 phút trưa nay đã xảy ra một vụ tai nạn tại số nhà 48, phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Một chiếc cửa kính từ tầng 6 rơi xuống đã làm ba người.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại số nhà 48 phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Nơi vừa xảy ra vụ việc một chiếc cửa kính rơi từ tầng 6 xuống khiến cho 3 người bị thương nặng và hiện tại đang được đưa đi cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu được biết, nguyên nhân do nhân viên của quán cà phê số nhà 48 mở cửa kính để lau dọn nhưng cửa bị lỏng ốc dẫn đến vụ việc trên.
Nạn nhân được xác định là hai nữ một nam đang đi trên đường thì bị rơi trúng người.
Hiện tại vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào khoảng 13 h 15 phút ngày hôm nay, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu nhận được thông tin từ thuyền trưởng tàu Yong Sun, quốc tịch Trung Quốc.
Thông báo trong quá trình tàu điều động vào đón hoa tiêu để vào cầu cảng nhà máy thép Phú Mỹ đã phát sinh đám cháy tại hầm hàng số 3.
Ngay khi nhận được thông tin, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã phối hợp với đại lý của chủ tàu.
Cung cấp thông tin các tàu đang hoạt động gần khu vực tàu bị cháy để sẵn sàng hỗ trợ.
Đại lý chủ tàu đã trực tiếp liên hệ để điều tàu Hải Dương 89 quốc tịch Việt Nam là tàu chuyên dùng có vòi rồng và trang thiết bị chữa cháy tiếp cận hiện trường.
Hỗ trợ thực hiện công tác chữa cháy dưới sự chỉ huy của thuyền trưởng tàu Yongsun.
Hiện tại, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tổ chức lực lượng tiếp cận hiện trường, sẵn sàng hỗ trợ trong trường hợp cần thiết.
Thưa quý vị, sáng nay, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên đã thu giữ 5 tấn đường kính trắng có nguồn gốc nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Số đường này được phát hiện khi trên đường vận chuyển trên xe tải do lái xe Nguyễn Đình Ngọc, sinh năm 1973, trú tại Thừa Thiên Huế điều khiển, từ tỉnh Quảng Trị đến thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên để tiêu thụ.
Lái xe đã không chứng minh được nguồn gốc của 4,5 tấn đường.
Từ đầu tháng 10 đến nay, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên đã liên tiếp phát hiện và thu giữ hơn 41 tấn đường không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Thưa quý vị, sáng nay, Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế và Viện Nghiên cứu nước Quốc tế Stockholm phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội thảo xây dựng nền tảng quản lý từ nguồn tới biển, xử lý rác thải rắn tại lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn, Việt Nam.
Hội nghị nhằm tìm kiếm giải pháp quản lý rác thải rắn, giảm thiểu tác động môi trường thông qua giới thiệu phương pháp tiếp cận từ đầu nguồn tới biển và lợi ích của việc áp dụng quản lý này để giải quyết các vấn đề cấp bách trong quản lý giữa lưu vực sông và vùng biển.
Vu Gia Thu Bồn là lưu vực sông lớn thứ 9 tại Việt Nam và được xem là hệ thống sông lớn duy nhất tại khu vực miền Trung Việt Nam đổ ra Biển Đông từ Hội An.
Việc sử dụng đất và nước ở thượng nguồn sẽ tác động không cân bằng lên môi trường ở vùng sông và ven biển.
Các chuyên gia cho rằng việc đặt vấn đề quản lý với nỗ lực lồng ghép quản lý tài nguyên đất, nước và biển sẽ giúp các bên liên quan ở thượng nguồn và hạ nguồn cùng nhau điều phối, có cơ sở để thảo luận, đi đến giải pháp phù hợp, giải quyết những thách thức đặt ra đối với lưu vực sông lớn Vu Gia Thu Bồn.
Tại thủ đô Paris của Pháp vừa diễn ra Diễn đàn Paris vì Hòa bình lần thứ hai năm 2019. Đoàn Việt.
Nam do Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung dẫn đầu đã tham dự và có bài phát biểu quan trọng tại phiên thảo luận về 70 năm các công ước Geneva năm 1949.
Tại diễn đàn, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung nhấn mạnh, diễn đàn sẽ tiếp thêm sức mạnh cho phong trào vì hòa bình và có ý nghĩa hơn trong việc bảo vệ hòa bình.
Đặc biệt trong bối cảnh quốc tế hiện nay, chúng ta vẫn còn thấy tranh chấp, xung đột ở nhiều khu vực trên thế giới và ngay ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó có Biển Đông.
Việt Nam luôn tích cực đấu tranh bảo vệ luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Luật Biển năm 1982, thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ theo công ước để giải quyết các tranh chấp.
Cũng tại diễn đàn, đoàn Việt Nam đã gặp gỡ các đối tác, trao đổi với Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Hoài Trung đã trao tặng cuốn sách Tình cảm của nhân dân thế giới đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh cho diễn đàn.
Ngày hôm nay tại tp hcm, dưới sự bảo trợ của Bộ Tài chính và chỉ đạo nội dung bởi Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm.
Tập đoàn IEC và Hiệp hội Bảo hiểm Việt Nam phối hợp tổ chức diễn đàn và triển lãm quốc gia về bảo hiểm Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Với sự tham dự của 800 đại biểu trong nước và quốc tế, các chuyên gia về công nghệ thông tin, công nghệ dành cho ngành bảo hiểm.
Với chủ đề Chiến lược đột phá phát triển thị trường bảo hiểm Việt Nam trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chuyên gia lĩnh vực bảo hiểm trong nước và quốc tế chia sẻ kinh nghiệm phát triển, ứng dụng công nghệ và nghiệp vụ của ngành.
Điểm nhấn là phiên tọa đàm cấp cao của các tổng giám đốc tập đoàn bảo hiểm hàng đầu tại Việt Nam.
Thảo luận về ứng dụng công nghệ thông tin, phát triển bảo hiểm trực tuyến. Hội thảo với các chuyên đề.
Ứng dụng công nghệ nâng cao hiệu quả quản trị vận hành và quản trị rủi ro đối với doanh nghiệp bảo hiểm trước yêu cầu chuyển đổi số.
Hiện đại hóa kênh phân phối, nâng cao chất lượng sản phẩm và dịch vụ hướng tới khách hàng.
Triển lãm quy tụ gần 20 gian hàng của doanh nghiệp bảo hiểm, tập đoàn công nghiệp tiêu biểu như.
Manulife, Prudential, Bảo Việt Nhân Thọ, Bảo hiểm Bảo Việt, Generali, Daiichi, Bichico.
Với giải pháp số hóa ngành bảo hiểm và sản phẩm bảo hiểm mới nhất.
Trong phần tin tức quốc tế, Tổng thống tạm quyền Bolivia bổ nhiệm lãnh đạo.
Quân đội mới. Lãnh đạo Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ hội đàm song phương.
Thưa quý vị, liên quan đến diễn biến trên chính trường của Bolivia, Tổng thống tạm quyền nước.
Này vừa bổ nhiệm hàng loạt lãnh đạo quân đội mới. Đây được xem là nỗ lực để bảo đảm an ninh.
Trật tự sau nhiều tuần biểu tình bạo lực, buộc Tổng thống Evo Morales phải từ chức.
tổng thống tạm quyền bolivia bổ nhiệm lãnh đạo quân đội mới lãnh đạo mỹ và thổ nhĩ kỳ hội đàm
Đất nước trước tình hình khó khăn hiện nay. Bà cũng kêu gọi người dân đoàn kết hướng tới việc sớm tổ chức.
Một cuộc bầu cử mới. Cùng ngày, từ Mexico, nơi bản thân đang tị nạn chính trị, ông Morales khẳng định.
Sẵn sàng trở lại Bolivia nếu người dân yêu cầu. La OEA decidió una posición política. Ông cũng nhấn mạnh tới tầm quan trọng của một cuộc.
Đối thoại dân tộc nhằm giải quyết các vấn đề hiện nay ở Bolivia. Những tuyên bố trên được đưa ra.
Trong bối cảnh nhiều cuộc biểu tình kêu gọi phục chức cho ông Morales đã nổ ra tại nhiều thành phố.
Và địa phương ở Bolivia, dẫn đến đụng độ giữa người biểu tình và lực lượng an ninh.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã hội đàm với người đồng cấp.
Thổ Nhĩ Kỳ đang ở thăm Mỹ để thảo luận về các vấn đề song phương và quốc tế cùng quan tâm.
Phát biểu họp báo chung sau hội đàm, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đánh giá cao người.
Đồng cấp Tayyip Erdogan và coi Thổ Nhĩ Kỳ là một đồng minh NATO.
Theo ông, hai bên đã có một cuộc gặp thẳng thắn và mang tính xây dựng về hàng loạt vấn đề quan trọng.
Như tình hình tại Syri hay việc Thổ Nhĩ Kỳ mua hệ thống tên lửa S-400 của Nga.
Về phần mình, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan nhấn mạnh bất đồng xung quanh vấn đề S-400.
Có thể được giải quyết thông qua đối thoại, đồng thời bày tỏ hy vọng các vấn đề chính trị.
Sẽ không ảnh hưởng tới lĩnh vực thương mại song phương.
Chuyến thăm Mỹ của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai bên ngày càng căng thẳng.
Liên quan tới cuộc khủng hoảng tại Syri cũng như nhiều vấn đề khác.
Tuy nhiên, theo giới phân tích, dường như cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo không đưa ra nhiều giải thích cụ thể.
Về việc làm thế nào để hai bên có thể vượt qua được bất đồng.
Trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới lần thứ 11.
Tại thủ đô Brasilia của Brazil, lãnh đạo các nước thành viên gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Đã tham dự diễn đàn doanh nghiệp của nhóm với sự có mặt của hơn 500 doanh nghiệp.
Phát biểu tại diễn đàn, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo.
Chủ nghĩa bảo hộ gia tăng đang khiến hoạt động thương mại và đầu tư gặp nhiều rủi ro hơn.
Có thể làm giảm tốc độ tăng trưởng kinh tế thế giới.
Hai nhà lãnh đạo kêu gọi tìm kiếm các cơ chế hội tụ nhiều hơn để đảm bảo việc mở rộng trao đổi thương mại.
Trong nhóm BRICS, cũng như đề xuất những hướng đi mới để thúc đẩy phát triển công nghiệp.
Trong khi đó, Tổng thống nước chủ nhà Jair Bolsonaro nhấn mạnh việc kim ngạch trao đổi thương mại.
Giữa các nước thành viên BRICS vượt ngưỡng 10 tỷ đô la Mỹ trong năm ngoái.
Cho thấy các bên đã sẵn sàng để xích lại gần nhau hơn.
Trong khuôn khổ diễn đàn, đại diện doanh nghiệp năm nước thành viên BRICS đã đề xuất một loạt các biện pháp.
Thúc đẩy trao đổi thương mại như tăng cường kết nối, thiết lập tiêu chuẩn quản trị chung.
Trong lĩnh vực sản xuất, giảm rào cản và thuận lợi hóa thương mại.
Facebook vừa cho biết đã xóa khoảng 5,4 tỷ tài khoản giả mạo trong năm nay.
Trong thông báo, Facebook cũng khẳng định đã tăng cường các biện pháp bảo vệ và thường xuyên kiểm tra.
Để xóa những tài khoản giả mạo chỉ vài phút sau khi được lập.
Thông báo của Facebook nêu rõ đã cải thiện khả năng phát hiện và ngăn chặn những nỗ lực lập các tài khoản giả mạo.
Mạng xã hội này cho rằng các tài khoản giả mạo được lập trên thông tin cá nhân hoặc thực thể không tồn tại.
Trong thời gian qua, Facebook đã đầu tư mạnh tay để chống lại vấn nạn thông tin giả mạo tràn lan trên mạng xã hội này.
Trong nửa đầu năm nay, Facebook đã nhận được 50.741 lần yêu cầu từ chính phủ Mỹ liên quan đến thông tin của 82.461 tài khoản.